Mặc dù liên tục có những cảnh báo về tình trạng ngộ độc rượu chứa cồn công nghiệp methanol.
Nhưng trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua cũng như những ngày sau Tết, số ca ngộ độc rượu vẫn gia tăng.
Theo Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai, thời gian gần đây.
Bệnh viện liên tục tiếp nhận các ca ngộ độc rượu từ nhẹ đến nặng.
Đặc biệt trong đó có 2 trường hợp nhập viện nghi ngộ độc rượu pha cồn công nghiệp methanol trong tình trạng nguy kịch.
Người đàn ông 54 tuổi tại Hà Nam này là một trong hai trường hợp nghi ngờ ngộ độc rượu methanol.
nhập viện từ mùng 4 Tết. Dù biết mình có tiền sử bệnh xơ gan và tiểu đường mấy năm nay.
Nhưng vì là người nghiện rượu lại thêm con cháu về đông nên mấy ngày Tết ông luôn trong tình trạng quá chén.
Toan chuyển hóa rất nặng, suy thận, rồi hôn mê, rồi có nhiễm trùng kèm theo rất là nặng. Theo thống kê, trong những ngày Tết vừa qua tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận 14 ca ngộ độc rượu.
Hai ca ngộ độc hóa chất thuốc diệt cỏ.
Đáng nói trong các ca ngộ độc rượu không chỉ có người lớn tuổi mà cả người trẻ tuổi, thậm chí có cả nữ giới.
Độ tuổi và đối tượng ngộ độc rượu cấp thì cũng rất là đa dạng.
Từ người cao tuổi, người già đến người trẻ, từ nam cả nam cả nữ, kể cả nữ người trẻ tuổi.
Quanh quanh 20 tuổi cũng ngộ độc rượu cấp.
Và mức độ ngộ độc cũng rất là khác nhau, từ nhẹ đến nặng, thậm chí cũng nặng có thể nước phải đặt nội khí quản và thở máy hồi sức.
Hiện nay đang bắt đầu bước vào tháng lễ hội, các bác sĩ cũng cảnh báo người dân cần hết sức lưu ý trong việc mua bán sử dụng rượu.
Để tránh tình trạng ngộ độc rượu còn gia tăng, đặc biệt là ngộ độc rượu giả chứa cồn công nghiệp.